Với phản ánh mới đây của báo chí về tình trạng thu phí người thăm nuôi tại bệnh viện, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo về vấn đề chấn chỉnh việc thu phí, thông báo và niêm yết công khai bảng giá thu phí theo nhu cầu tại bệnh viện.
Sở Y tế tp Hcm cho biết việc thu phí sẽ phải bảo đảm các nguyên tắc khi xây dựng giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh của Bộ Y tế, các quy định liên quan đến thu phí dịch vụ.
Sở Y tế cũng quy định các dịch vụ tiện ích tối thiểu phục vụ người bệnh và thân nhân của người bệnh như nhà vệ sinh, nước rửa tay, xà bông rửa tay, nước uống, thang máy, nơi sạc điện thoại không được thu phí.
Các bệnh viện được triển khai thêm những tiện ích như nhà lưu trú, dịch vụ cung cấp bữa ăn, dịch vụ giặt quần áo, cung cấp vật dụng cần thiết. Các loại hình tiện ích này được cung ứng theo nhu cầu và có thu phí.
Sở Y tế yêu cầu bệnh viện phải xây dựng cơ cấu giá và công khai bảng giá cho thân nhân người bệnh biết để chọn lựa nếu có nhu cầu.